Trong khi chiến sự chưa lắng dịu, một thông tin tích cực là người dân tại Gaza sắp nhận được hàng viện trợ y tế.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO hôm qua cho biết 5 xe tải chở vật tư y tế đã sẵn sàng qua cửa khẩu Rafah.
Sau khi Israel cho phép chuyển hàng cứu trợ.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cũng tiếp tục đưa ra lời kêu gọi khẩn cấp.
Về một lệnh ngừng bắn nhân đạo giữa Hamas và Israel.
Phát biểu họp báo tại thủ đô Cairo, Ai Cập, Tổng thư ký Guterres cho hay trong gần 2 tuần qua,
Người dân Gaza đã đối mặt với tình cảnh bị cắt đứt nguồn cung năng lượng.
Thực phẩm, thuốc men và nhiều mặt hàng thiết yếu khác.
Ông Guterres kêu gọi hai bên gấp rút thực thi hành động nhân đạo.
Đối với Hamas, đó là việc phóng thích con tin ngay lập tức và vô điều kiện.
Trong khi Israel cần mở thông tuyến đường chở hàng nhân đạo.
Nhằm đáp ứng yêu cầu cơ bản nhất của người dân Gaza.
Nhà lãnh đạo Liên Hợp Quốc cũng hối thúc các bên đạt thỏa thuận ngừng bắn.
Để triển khai hiệu quả hoạt động cứu trợ.
Đây là thời khắc khủng hoảng trầm trọng.
Tôi kêu gọi ngừng bắn nhân đạo ngay lập tức.
Người dân Gaza cần những dịch vụ và nguồn cung cấp thiết yếu.
Và do đó, chúng ta cần tiếp cận nhân đạo nhanh chóng và không bị cản trở.
Chúng ta cần thực phẩm, nước và thuốc men ngay bây giờ.
Trên quy mô lớn và phải được duy trì.
Sân bay El Arish và cửa khẩu Rafah không chỉ quan trọng.
Mà còn là niềm hy vọng duy nhất của chúng ta. In this life-saving effort,
Đó là nguồn sống của người dân Gaza.
Ai Cập tới nay đã đồng ý cho phép một đoàn 20 xe.
Chở viện trợ nhân đạo vào Gaza thông qua cửa khẩu Rafah.
Israel cũng đã đồng ý để đoàn xe đi qua.
Song văn phòng Thủ tướng Benjamin Netanyahu cho hay.
Sẽ không cho phép viện trợ đi qua lãnh thổ của Israel.
Cho tới khi Hamas trả tự do cho các con tin.
Theo kế hoạch, Tổng thư ký Guterres sẽ tham dự cuộc gặp.
Thượng đỉnh quốc tế bàn về tình hình ở dải Gaza.
diễn ra tại ai cập trong ngày mai hai mươi một tháng mười